theo evn trong quý i năm hai nghìn mười bảy đã phát điện các tổ máy số i số ii của nhà máy thủy điện trung sơn

tổ máy số i nhiệt điện duyên hải iii vận hành thương mại ngày hai mươi chín tháng ba
với các dự án lưới điện trong quý i evn và các đơn vị đã hoàn thành hai mươi năm công trình đầu tư xây dựng lưới điện cao áp

công trình một trăm mười kv trong đó đã đóng điện máy biến áp số ii trạm biến áp năm trăm linh kv cầu bông
Đó đã đóng điện máy biến áp số 2 trạm biến áp 500 kV Cầu Bông, 3 trạm biến áp 110 kV nối cấp tại Hà Nội, hoàn thành nghiệm thu và chờ đóng điện đồng bộ.
Với các trạm biến áp 220 kV Long Biên, Đông Anh, Tây Hà Nội.
Evn cũng khởi công xây dựng mới 26 công trình đầu tư xây dựng lưới điện cao áp.
Gồm 4 công trình 500 đến 220 kV và 22 công trình 110 kV.
Cùng với đó, trong thời gian này, EVN đã trình các cấp có thẩm quyền.
Hồ sơ bổ sung quy hoạch 4 dự án điện mặt trời Sông Bình, Trị An và Sê San 4, Phước Thái.
Đến nay, dự án điện mặt trời Phước Thái đã được Thủ tướng Chính phủ chấp thuận bổ sung vào quy hoạch.
Sáng ngày 11 tháng 4, tại trụ sở UBND tỉnh Nghệ An, Bộ Giao thông Vận tải đã có buổi làm việc.
Với Ủy ban nhân dân các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh.
Tổng Công ty Xây dựng Công trình Giao thông 4 về việc thu giá dịch vụ sử dụng đường bộ tại trạm thu phí Bến Thủy 1.
Trên cơ sở xem xét kiến nghị của nhân dân và giá dịch vụ tại trạm Bến Thủy 1.
Cuộc họp thống nhất dừng thực hiện chủ trương giảm 50% giá dịch vụ sử dụng đường bộ.
Theo văn bản số 3492 ngày 3 tháng 4 năm 2017 và thực hiện giảm 100% đối với các phương tiện loại 1.
Xe dưới 12 ghế ngồi, xe tải có trọng tải dưới 2 tấn và loại 2, xe từ 12.
Ghế đến 30 ghế, xe tải có trọng tải từ 2 đến dưới 4 tấn của chủ sở hữu có hộ khẩu thường trú.
Các tổ chức doanh nghiệp có trụ sở chính tại thành phố Vinh, huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An.
Và thị xã Hồng Lĩnh, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh. Đối với phương tiện xe buýt lưu thông qua trạm Bến Thủy 1.
Thời gian áp dụng từ ngày 24 tháng 4 năm 2017.
Sở Giao thông Vận tải và Sở Tài chính Nghệ An và Hà Tĩnh yêu cầu các đối tượng kinh doanh vận tải xe buýt.
Thực hiện giảm giá vé cho hành khách sau khi thực hiện việc thu phí mới.
Nhà đầu tư xây dựng phương án thu giá dịch vụ để bảo đảm các phương tiện qua trạm thuận lợi, tránh ủn tắc.
Các cơ quan đơn vị có liên quan định kỳ một quý một lần trước ngày 30 của tháng cuối quý.
Cung cấp tình hình biến động về các loại phương tiện thuộc đối tượng giảm giá nói trên để nhà đầu tư cập nhật thực hiện.
Thưa quý vị và các bạn.
Kênh T27 từng là hệ thống tưới tiêu chính của khu vực hai xã Di Trạch và Vân Canh.
Nhưng từ khi điểm công nghiệp Di Trạch đi vào hoạt động.
Con mương này đã trở thành nơi xả chất thải chưa qua xử lý của hàng loạt xưởng sản xuất.
Và trở nên ô nhiễm trầm trọng, gây lo ngại và bức xúc cho người dân địa phương.
Đây là một trong những cửa cống xả thải của các xưởng sản xuất ở điểm công nghiệp Di Trạch đổ ra con mương T27.
Từ những cửa cống như thế này.
Mỗi ngày hàng trăm mét khối chất thải.
Dạng lỏng đổ ra con mương, bốc mùi hôi thối nồng nặc.
Thậm chí theo người dân sinh sống ở khu vực lân cận.
Vào những ngày trời nắng to, hơi nước bốc lên mạnh ở cách xa cả km về phía cuối chiều gió vẫn thấy mùi hôi thối.
Những chất lỏng này khi thì đen đặc, khi thì trắng đục và có thời điểm lại nhuộm đỏ cả dòng kênh.
Từ khi là điểm công nghiệp được xây dựng.
Trên dưới 20 doanh nghiệp về đây để thực hiện.
Thực tế ra là khi sản xuất, xả thải thẳng không đảm bảo về mặt vệ sinh môi trường.
Ảnh hưởng đến đời sống sức khỏe của nhân dân.
Đặc biệt là với các loại xả thải về kim loại, hóa chất gây ô nhiễm môi trường nặng.
Hiện nay nhân dân chúng tôi rất bức xúc.
Cái mùi cái kênh này hiện nay như chúng ta đứng đây đấy thì nó rất là thối và nồng nặc.
Thế thì cũng ở đây là cảm quan mắt chúng ta nhìn thấy là nguồn nước nó.
Là đục và bẩn.
Việc ô nhiễm thì bắt đầu từ đầu năm 2015.
Tức là sau khi là các doanh nghiệp mà hoạt động nhiều lên.
Chúng tôi thì cũng rất lo lắng bởi vì cái nguồn nước này xả thải trực tiếp thì nó cũng ngày càng trầm trọng.
Còn cửa cống này không phải là cửa cống xả thải.
Mà là đường dẫn nước từ con kênh ngược vào khu vực vườn rau, vườn chuối.
Và như vậy, con kênh ô nhiễm nghiêm trọng này góp một phần nước tưới.
Cho 55 hectare cây ăn quả hai bên kênh.
Và đây là hệ thống xưởng sản xuất của điểm công nghiệp Di Trạch.
Có tới 18 doanh nghiệp đặt nhà xưởng tại đây.
Trong đó có xưởng nhuộm, xưởng sản xuất sơn, xưởng cơ khí.
Tuy nhiên, ngoài xưởng chế biến thực phẩm của công ty Minh Dương.
Các xưởng khác không hề có hệ thống xử lý chất thải.
Và toàn bộ điểm công nghiệp này cũng không có trạm xử lý chất thải tập trung.
Và với lượng chất thải đổ ra môi trường.
Người dân địa phương lo ngại rằng không chỉ ảnh hưởng đến cây trái họ trồng.
Mà còn ảnh hưởng trực tiếp tới sức khỏe của chính họ.
Chúng tôi là những cái thôn liền kề, cho nên là việc ảnh hưởng trực tiếp là có thể.
Và nếu để lâu thì nguồn nước sẽ bị thẩm thấu xuống.
Làm ô nhiễm cái nguồn nước sinh hoạt, cái nước sạch của nhân dân.
Chính vì vậy mà có thể là gây những cái mầm bệnh như ung thư và các bệnh khác sau này.
Cũng theo người dân xã Di Trạch.
Họ đã nhiều lần phản ánh tình trạng ô nhiễm môi trường với chính quyền địa phương.
Song tới nay, tình hình vẫn chưa được cải thiện.
Trao đổi với phóng viên truyền hình nhân dân.
Lãnh đạo xã Di Trạch xác nhận đã tiếp nhận phản ánh của người dân.
Và cũng đã yêu cầu các doanh nghiệp khắc phục tình trạng này.
Mới đây nhất, vào ngày 10 tháng 4.
Xã cũng đã kiểm tra và lập biên bản về việc xả thải.
Gây ô nhiễm môi trường của các doanh nghiệp tại điểm công nghiệp Di Trạch.
Chúng tôi cũng đã làm việc với các doanh nghiệp, làm việc với ban quản lý cụm điểm công nghiệp của huyện và có những ý kiến đề xuất Ủy ban nhân dân huyện để tổ chức những cái hội nghị làm việc với tất cả các doanh nghiệp này. Cái thứ nhất là đề nghị các doanh nghiệp trước hết phải nâng cao ý thức trong cái việc xả thải. Cái thứ
Hai nữa là có biện pháp để xử lý tập trung, trong đó đề xuất là xử lý đối với cả có cơ sở xử lý, địa điểm xử lý cho nó đảm bảo cả về nước thải lẫn chất thải rắn. Tuy nhiên, làm việc với các doanh nghiệp trong điểm công nghiệp Di Trạch, họ đều khẳng định với hoàn cảnh hiện nay.
Họ không thể đầu tư hệ thống xử.
Lý chất thải bảo đảm tiêu chuẩn.
Nhằm giảm thiểu tác động tới môi trường.
Cũng như sức khỏe của cư dân khu vực lân cận.
Nguyên nhân theo họ là do đầu tư hệ thống xử lý nước thải rất tốn kém.
Trong khi các doanh nghiệp này chỉ được thuê đất từng năm một. Cơ quan chức năng phải cho chúng tôi thuê dài hạn thì chúng tôi mới có đầu tư các trang thiết bị cần thiết.
Nhất là bên xử lý nước thải, chứ cứ ngắn hạn như thế này thì bọn tôi sẽ không đủ điều kiện, các doanh nghiệp chúng tôi sẽ không đủ điều kiện để chúng tôi làm hệ thống xử lý nước thải, sẽ không bao giờ xử lý được cái tình trạng ô nhiễm như hiện nay. Người dân lo lắng bức xúc, chính quyền xã yêu cầu doanh nghiệp khắc phục.
Nhưng doanh nghiệp khẳng định họ không thể khắc phục tình trạng ô nhiễm.
Khi chỉ được ký hợp đồng thuê đất từng năm một.
Cùng với đó, họ vẫn tiếp tục xả thải trực tiếp ra môi trường.
Và tới nay, những người dân ở xã Di Trạch vẫn tiếp tục phải đối mặt với tình trạng ô nhiễm nguồn nước.
Ô nhiễm không khí nghiêm trọng, không chỉ ảnh hưởng tới hoa màu.
Mà còn tác động tới sức khỏe của chính họ.
Nghiệp và chính quyền xã Di Trạch đều chưa có phương án xử lý dứt điểm tình trạng các xưởng sản xuất ở điểm công nghiệp Di Trạch xả chất thải chưa qua xử lý ra T27 gây ô nhiễm trầm trọng. Phóng viên Truyền hình Nhân dân sẽ tiếp tục làm việc với chính quyền huyện.
Hoài Đức cũng như Cảnh sát môi trường thành phố Hà Nội và Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội để tìm hiểu sâu hơn về thực trạng này và sẽ tiếp tục thông tin tới quý vị và các bạn trong những chương trình Nhịp sống kinh tế tiếp theo.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại